Đối với nhiều người, khi nhắc tới ung thư đồng nghĩa với án tử, bởi đây là căn bệnh nan y.
Thực tế thì 1 phần 3 số bệnh ung thư có thể dự phòng được, 1 phần 3 các loại ung thư có thể chữa khỏi.
Và nếu được phát hiện sớm, điều trị kịp thời cùng các tiến bộ khoa học.
Thì 1/3 số bệnh ung thư còn lại có thể kéo dài thời gian sống.
Vì vậy, làm sao để có thể sống chung, sống khỏe với căn bệnh ung thư cũng là nội dung chính.
Trong buổi tọa đàm giao lưu trực tuyến được trường Đại học Y và tạp chí Việt Time phối hợp tổ chức.
Trên thực tế không ít trường hợp phát hiện ung thư khi đã quá muộn.
Hay điều trị sai cách do tâm lý có bệnh thì vái tứ phương.
Tại sự kiện, các chuyên gia hàng đầu về ung thư, về gen, về dinh dưỡng.
Về y học cổ truyền ở trường Đại học Y Hà Nội, Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Y học cổ truyền Trung ương.
Cùng tham gia trao đổi, chia sẻ và giải đáp những vấn đề liên quan đến bệnh ung thư mà người dân quan tâm.
Việt Nam có tỷ lệ tử vong do ung thư ở mức cao, tuy nhiên hiện nay trong lĩnh vực điều trị ung thư.
Chúng ta đã có rất nhiều kinh nghiệm điều trị, cũng như đang áp dụng các kỹ thuật tiên tiến của thế giới.
Việc điều trị ung thư đang mở ra nhiều cơ hội cho người bệnh.
Ung thư không phải là án tử, hãy vững vàng để chiến thắng căn bệnh này.
Chính là thông điệp mà chương trình muốn gửi tới người dân nói chung và những người bệnh ung thư nói riêng.